Đến hết ngày 27 tháng 3, toàn tỉnh Lào Cai có 292 công dân từng đến khám điều trị và chăm sóc người nhà tại Bệnh viện Bạch Mai.
Từ ngày 2 đến ngày 25 tháng 3, tất cả các trường hợp này đều đang được theo dõi cách ly theo đúng quy định.
Các đơn vị y tế đã lấy 180 mẫu xét nghiệm của các trường hợp này, 78 trường hợp đã có kết quả âm tính.
Hiện tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục huy động các lực lượng tích cực rà soát, kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế đối với khách ra vào tỉnh.